Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên vừa có văn bản chỉ đạo chính quyền huyện Sông Hinh cùng các cơ quan chức năng xử lý dứt điểm tình trạng khai thác đá đen trái phép tại khu vực lòng hồ thủy điện Sông Hinh.
Đồng thời, phối hợp với công ty cổ phần Thủy điện Vĩnh Sơn khẩn trương tổ chức rút kinh nghiệm nghiêm túc và tăng cường quản lý, có biện pháp bảo vệ và chấm dứt ngay tình trạng này.
Theo đó, Ủy ban nhân dân huyện Sông Hinh phải chỉ đạo tổ công tác liên ngành của huyện phối hợp với lực lượng vũ trang, công ty cổ phần thủy điện Vĩnh Sơn khẩn trương giải tỏa.
Truy quét, xử lý rứt điểm hoạt động khai thác đá trái phép tại khu vực lòng hồ thủy điện Sông Hinh trước ngày 5 tháng 10 tới.
Đồng thời, thường xuyên tuyên truyền, phổ biến sâu rộng trong nhân dân các quy định của pháp luật về khoáng sản, đặc biệt là trách nhiệm bảo vệ khoáng sản chưa khai thác.
Các sở ngành và lực lượng vũ trang của tỉnh phải tổ chức kiểm tra định kỳ và đột xuất tại các địa bàn thường xảy ra hoặc có nguy cơ xảy ra hoạt động khai thác khoáng sản trái phép nói chung, đá đen nói riêng.
Nếu phát hiện hành vi vi phạm, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.